Tập đoàn công nghệ Apple của Mỹ đã chấp nhận nộp phạt 25 triệu euro tại Pháp để dàn xếp cáo buộc cho rằng.
Hãng đã không khuyến cáo người dùng điện thoại iPhone về việc các phiên bản cập nhật phần mềm có thể làm chậm các điện thoại đời cũ.
Các công tố viên Pháp đã mở cuộc điều tra theo yêu cầu của Hiệp hội Bảo vệ người tiêu dùng.
Sau khi Apple cuối năm 2017 thừa nhận phần mềm iOS gần nhất của hãng làm chậm hiệu năng của các đời điện thoại cũ.
Trước những lời chỉ trích cho rằng Apple cố tình giảm hiệu năng của một số mẫu iPhone cũ để buộc người dùng phải thay điện thoại mới sớm hơn.
Apple đã phải nâng cấp phần mềm và giảm giá mạnh chi phí thay pin điện thoại. Sau khi thỏa thuận dàn xếp, Apple sẽ tránh bị hầu tòa.